Ngày 28 tháng 2, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết đã tiếp nhận và thụ lý điều tra vụ trộm cắp hàng loạt xe máy do một nhóm 4 đối tượng thiếu niên cầm đầu.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản thì Lương Thanh Quốc, 19 tuổi.
Sau thời gian theo dõi, công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu đã bắt quả tang Trần Quốc Huy, Lê Đinh Quốc Toàn cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Và Phạm Minh Quân chú tại Con Tum đang thực hiện hành vi trộm xe máy tại một khu nhà trọ trên địa bàn.
Qua đấu tranh thì cả ba khai nhận đối tượng chủ mưu là Phạm Văn Trường, chú tại thành phố Đà Nẵng.
Từ tháng 3 năm 2021 đến nay, nhóm đã phân công nhau thực hiện 11 vụ trộm xe máy.
Số xe trộm cắp được các đối tượng đã gửi vào Con Tum bán cho một đối tượng quen biết trên mạng xã hội, sau đó lấy tiền chia nhau tiêu xài.